Có dịp về với Tháp 10 ở thời điểm này, chúng ta sẽ không khỏi bỡ ngỡ trước những đổi thay mang tính kỳ tích.
Ngoài bộ mặt nông thôn đang thay đổi từng ngày, chúng ta còn cảm nhận được sự đổi thay trong từng nếp nghĩ của con người.
Đó là nhờ có sự chung tay vào cuộc xây dựng nông thôn mới với bà con nông dân của lực lượng vũ trang nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đây là ngôi nhà thứ 71 được Ban Chỉ huy quân sự huyện Hồng Ngự xây tặng cho các hộ nghèo.
Gia đình anh Tuấn thuộc diện đặc biệt khó khăn, không có ruộng đất sản xuất, kinh tế gia đình bốn miệng ăn chỉ phụ thuộc vào tiền công làm thuê của anh. Trước đây thì cũng ở đậu đất người ta, lông bông lông bông hoài, làm thì cũng bấp bênh. Nhưng mà từ lúc cái chủ trương mà của huyện rồi cho được cái nhà thì cũng tạo điều kiện nên tôi cũng cố gắng làm, giờ cái cuộc sống cũng cơ bản là ổn định. Thì đây sắp lên sẽ chỉ còn cái phát triển thôi.
Chứ không có lo gì cái nhà ở nữa. Thì cũng cảm ơn đến Bộ Chỉ huy quân sự, Ban Chỉ huy quân sự huyện đã tạo điều kiện cho tôi được cái mái ấm gia đình như vậy. Hồng Ngự là một huyện biên giới thuộc tỉnh Đồng Tháp, có hơn 18 km đường biên giới tiếp giáp với nước bạn Campuchia.
Điều kiện phát triển kinh tế của người dân còn thiếu thốn.
Tuy nhiên, nhờ phong trào lực lượng vũ trang chung sức xây dựng nông thôn mới đã giúp địa phương này hoàn thành nhiều tiêu chí.
Đặc biệt là tiêu chí xóa đói giảm nghèo và nâng cao mức thu nhập của người dân.
Đối với địa phương thì đánh giá rất là cao, rất là đồng tình.
Việc mà lực lượng vũ trang tham gia vào các cái chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Các anh đã tích cực, chủ động và thực hiện tốt nhiều cái mô hình, nhiều cái cách làm hay, nhiều cái sáng kiến mới.
Phấn đấu cuối năm nay thì cùng với nhân dân địa phương.
Sẽ đảm bảo thực hiện được 19 tiêu chí, 17 trên 19 tiêu chí và đến năm 2020 thì xã là phải đạt được 19 trên 19 tiêu chí.
Và là bản thân của là lực lượng vũ trang huyện thực hiện tốt cái nội dung tham gia xây dựng nông thôn mới.
Hiện Đồng Tháp có 23 trên 27 xã điểm xây dựng nông thôn mới mà lực lượng vũ trang tỉnh ký kết tham gia đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh.